Tại Séc, nước này sẽ áp dụng hệ thống theo dõi và cách ly thông minh.
Cho phép cơ quan chức năng xây dựng được bản đồ đi lại trong vòng 5 ngày gần nhất.
Của người nhiễm virus SARS-CoV-2 và khoanh vùng đối tượng đã tiếp xúc với bệnh nhân.
Theo người đứng đầu Ủy ban chống khủng hoảng quốc gia Séc Roman Prymula.
Hệ thống mới dự kiến sẽ được triển khai thử nghiệm vào tuần thứ hai của tháng 4.
Nếu được sự đồng ý của người nhiễm bệnh, hệ thống sẽ truy xuất lại dữ liệu di động.
Và các giao dịch thanh toán thẻ trong 5 ngày trước đó.
Ông Prymula cũng cho biết, theo quyết định của Thủ tướng Andrej Babis,
Lực lượng quân đội nước này sẽ tham gia sâu rộng vào việc triển khai hệ thống mới.